Đã thành thông lệ, những ngày cận Tết thì các đình chùa, miếu mạo, các tộc họ trên đảo Lý Sơn lại long trọng tổ chức nghi thức dựng nêu hay còn gọi là trồng đu trên phướn để đón Tết cổ truyền dân tộc.
Đây là nghi lễ truyền thống được người dân đảo gìn giữ hàng trăm năm qua.
Trước khi thượng nêu, nghi lễ mộc trụ thường kỳ vui xuân đón Tết được các bồ lão thực hiện thành kính, tỏ lòng tri ân với các tiền nhân mở cõi, cắm mốc dựng biên chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Lễ tượng nêu chính thức bắt đầu. Thân cây nêu ở Lý Sơn được sơn màu đỏ, dài từ 4 đến 5 mét. Trên đỉnh cây nêu được gắn linh vật con công, cá hóa rồng, cờ tổ quốc và phướn.
Để dựng cây nêu ngày Tết thì chúng tôi ngày 23 tháng Chạp là chuẩn bị, tức là sơn phết cây nêu, rồi con công, rồi cờ phong, cờ ngũ hành, chuẩn bị cho nó đến 3 giờ sáng thì bắt đầu là trình ân trên hai bàn trầu rồi tiếp tục là dựng nêu.
Nghi thức dựng nêu của cư dân đảo Lý Sơn tồn tại gần 300 năm qua.
Cây nêu của người dân Lý Sơn không cao như cây nêu các vùng miền khác, nhưng được chạm khắc tinh xảo với nhiều hoa văn thể hiện ước vọng đầu năm.
Trong khi ở nhiều địa phương, nghi lễ dựng nêu nguy cơ mai một thì tại Lý Sơn được gìn giữ bảo tồn đến ngày nay. Đây là nghi thức ăn sâu vào tâm thức, văn hóa truyền thống người dân xứ đảo Hùng Binh.
Cây nêu được dựng lên thì nó báo hiệu cho cái mùa xuân mới đó về trên quê hương Lý Sơn.

Đất đảo Hùng binh Lý Sơn tưởng nhớ bậc tiền nhân có công khai khẩn vùng đất đảo và tri ân cha ông nằm lại nơi Hoàng Sa đất mẹ vì chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.